Liên quan đến vụ việc hai vợ chồng bị sát hại tại nhà riêng ở Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang phối hợp với Công an tỉnh Hưng Yên khẩn trương điều tra truy bắt nghi phạm.
Ngay sau khi nhận được thông tin, cơ quan chức năng cùng chính quyền địa phương đã phối hợp bảo vệ hiện trường, tiến hành điều tra.
Lấy lời khai của những người liên quan.
Qua xác minh, cơ quan chức năng bước đầu cũng phát đi thông báo về đặc điểm nhận dạng của nghi phạm trong vụ án.
Để người dân biết cách phòng tránh và thông báo đến cơ quan công an.
Nghi phạm được cho là có dáng người cao khoảng 1m70, gầy, khoảng 30 tuổi.
Cơ quan chức năng cũng cung cấp hai số điện thoại của đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hưng Yên.
Và trưởng công an phường Hồng Châu để người dân có thông tin về nghi phạm có thể thông báo.